Theo nguyện vọng tha thiết của ngư dân trong suốt nhiều năm qua.
Ubnd tỉnh Phú Yên vừa quyết định phê duyệt dự án đầu tư xây dựng công trình kè chống sạt lở, bồi lấp cửa biển Đà Diễn, thành phố Tuy Hòa.
Dự án có quy mô xây dựng tuyến đê chắn sóng phía Bắc dài khoảng 1 km, đê chắn sóng phía Nam dài 575 m.
Kè biển bờ Bắc dài 310 m và tuyến kè sông bờ Bắc dài 202 m.
Kết cấu đá hộc kết hợp với cấu kiện bê tông đúc sẵn. Tổng mức đầu tư khoảng 800 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện dự án từ cuối năm 2018 đến năm 2022.
Khi hoàn thành, công trình có tác dụng chống sạt lở, bồi lấp cửa biển Đà Diễn, bảo vệ tính mạng.
Tài sản, ổn định đời sống ngư dân và cơ sở hạ tầng trong khu vực, tiêu thoát lũ nhanh.
Giảm ngập lụt cho thành phố Tuy Hòa trong mùa mưa lũ, đồng thời đảm bảo cho hơn 800 tàu cá của tỉnh Phú Yên.
Và các tỉnh lân cận ra vào neo đậu tránh trú an toàn khi có bão khẩn cấp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho ngư dân bám biển, đánh bắt hải sản.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho địa phương.